Thưa quý vị, trong bối cảnh cần rất nhiều phần việc phải làm để khôi phục hoạt động du lịch.
Thì việc chuyển đổi số trong quản lý điều hành để thích ứng với nhu cầu thay đổi của du khách.
Đồng thời cũng là tự cứu lấy mình sau cơn khủng hoảng vì dịch Covid-19.
Đang là những thách thức và cũng là cơ hội cho ngành du lịch hiện nay.
Vâng, tuy nhiên hiện nay, việc chuyển đổi số ở các doanh nghiệp du lịch, các địa phương.
Vẫn được đánh giá là còn khá rời rạc, thiếu những cơ sở dữ liệu dùng chung để kết nối chia sẻ thông tin.
Phóng sự sau sẽ giúp cho quý vị hình dung rõ nét hơn về câu chuyện này.
Văn Miếu Quốc Tử Giám là một trong những điểm đến đã thực hiện chuyển đổi số mạnh mẽ trong thời gian vừa qua.
Việc chuyển đổi số ở Văn Miếu Quốc Tử Giám được tập trung vào triển khai hệ thống vé điện tử.
Phục vụ khách tham quan, số hóa các di tích, phát triển các sản phẩm du lịch dựa trên nền tảng công nghệ 4.
Đẩy mạnh chuyển đổi số đã đem đến nhiều lợi ích cho khách du lịch cũng như chính những người quản lý di tích.
Cái lợi ích lớn nhất.
Ở đây chúng ta thấy rằng là nó thay đổi một cái cách thức phục vụ.
Nó thay đổi cái nhận thức tư duy của những người làm việc tại di tích Văn Miếu Tử Giám.
Và rõ ràng nó quản lý một cách chặt chẽ, minh bạch và công khai.
Đấy là về phương diện quản lý, còn phương diện về phát huy giá trị thì rõ ràng là với những cái dữ liệu của giá trị của di tích.
Mà được số hóa thì nó là một cái cơ sở cho cái việc bảo tồn và phát huy.
đặc biệt là phát triển các sản phẩm dựa trên nền tảng công nghệ
4.0 để phục vụ cho khách.
Còn đối với khách tham quan thì chúng tôi nghĩ rằng là với việc triển khai chuyển đổi số.
Thì làm cho du khách có thể tiếp cận được cách thuận lợi, dễ dàng với di tích, với các giá trị của di tích.
Và đặc biệt là chúng ta sẽ tạo ra một cái nền nếp văn minh khi đến tham quan các điểm đến.
Thực trạng công nghệ chuyển đổi số trong ngành du lịch Việt Nam cho thấy.
Đang có rất nhiều tổ chức du lịch trực tuyến nước ngoài OTA.
Với các ưu thế vượt trội về công nghệ.
Do đã phát triển nhiều năm, các ứng dụng này đang được nhiều đơn vị kinh doanh du lịch.
Nhất là các khách sạn, cơ sở lưu trú sử dụng với mức phí lên tới 30 35%, thậm chí là 48.
Đó là điều vô cùng đáng tiếc với các chủ khách sạn Việt khi để mất ưu thế ngay trên sân nhà.
Cái điều mà tất cả các khách sạn, công ty du lịch đều rất là cần.
Đó là business intelligence, nghĩa là cái thông tin về thị trường.
Và thông tin về khách hàng chung để họ có thể đưa ra những cái sản phẩm nhanh nhất và tốt nhất.
Để cung cấp khách hàng thì cái hệ thống mà nền tảng chung đấy là vô cùng quan trọng.
Và tôi nghĩ rằng nó phải nên cấp thiết để xây dựng ngay.
Bởi vì khi có những cái đó thì chắc chắn là cái dịch vụ khách hàng.
Trải nghiệm khách hàng sẽ nâng cấp rất là nhanh.
Theo kế hoạch, Tổng cục Du lịch sẽ phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xây dựng một hệ thống thống nhất về nền tảng số du lịch trên toàn quốc.
Ngay trên hệ thống quản lý nhà nước.
Dự kiến cuối năm 2022, ứng dụng này sẽ đưa vào vận hành.
Những đơn vị nào chưa xây dựng nền tảng sẽ được hỗ trợ.
Còn những đơn vị đã thực hiện và có nền tảng.
Thì dữ liệu sẽ được liên kết về nền tảng chung.
Hầu hết bây giờ các tỉnh cũng đã tham gia làm các chương trình về chuyển đổi số.
Nhưng tuy nhiên rằng để làm được cái điều này thì chúng ta cần phải có một cái kiến thiết.
Tức là có một cái khung pháp lý.
Hiện tại thì chúng ta đang thiếu cái khung pháp lý ở mức độ là tiêu chuẩn.
Bởi vì sao? Bởi vì là các cái hệ thống về dữ liệu của ngành du lịch hiện giờ của chúng ta.
Chưa có một cái chưa được hình thành.
Ở mức độ là tiêu chuẩn, giống như ngành thuế hay là ngành ngân hàng thì có hệ thống tiêu chuẩn.
Và trong cái ngành du lịch của chúng ta cũng phải hình thành cái này.
Tại vì khi có hệ thống dữ liệu tiêu chuẩn thì chúng ta mới gọi là kết nối được với nhau.
Và khi kết nối được với nhau thì cái việc là dữ liệu nó mới được chuyển đổi từ các tỉnh.
Ví dụ như là dữ liệu của các điểm đến chẳng hạn thì nó được chuyển đổi cho các tỉnh.
Cũng như là các doanh nghiệp du lịch họ có thể sử dụng được cái dữ liệu dạng trung tâm này.
Ngoài việc cần có một trung tâm dữ liệu chung.
Thì việc chuyển đổi số cũng đòi hỏi các doanh nghiệp, các trung tâm, hệ thống đào tạo.
Phải có một nguồn nhân lực có kiến thức về công nghệ số.
Có như vậy thì doanh nghiệp du lịch nói riêng và ngành du lịch nói chung.
Mới có thể nhanh chóng phục hồi sau những ảnh hưởng nặng nề do dịch.